Tại Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết thực hiện chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2020 và định hướng giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong 10 năm, Ngân hàng Nhà nước tiếp nhận và giải quyết hơn 20.000 hồ sơ thủ tục hành chính.
Gần 200 thủ tục đã được đơn giản hóa, bãi bỏ.
Chỉ số tiếp cận tín dụng của Việt Nam đã tăng 7 bậc so với năm trước và nằm trong nhóm 25 quốc gia có điểm cao nhất.
Cải cách hành chính đã tạo sự chuyển biến vượt bậc trong toàn ngành ngân hàng trên cả 6 lĩnh vực thuộc chương trình tổng thể cải cách hành chính nhà nước.
Đó là cải cách thể chế, cải cách thủ tục hành chính, về cải cách tổ chức bộ máy hành chính nhà nước.
Xây dựng và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức, cải cách tài chính công về hiện đại hóa hành chính.
Ghi nhận những cố gắng của ngành ngân hàng trong công cuộc cải cách hành chính thời gian qua, thẳng thắn chỉ ra hạn chế tồn tại.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị ngành ngân hàng trong thời gian tới tiếp tục tăng cường công tác chỉ đạo.
Điều hành cải cách hành chính, coi đây là động lực, giải pháp để hoàn thành những mục tiêu.
Đẩy mạnh tập trung hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tạo thuận lợi cho sản xuất kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.